Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai cho biết, mưa lũ trong những ngày qua đã làm 12 người chết, một người mất tích, ước tính tổng tài sản thiệt hại trên 20 tỷ đồng.
Theo báo cáo nhanh của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, đến thời điểm này mưa lũ và sạt lở đất tại các tỉnh Hà Giang, Lào Cai, Lai Châu, Điện Biên, Cao Bằng, Bắc Kạn, Thái Nguyên và Hòa Bình đã làm 12 người chết và một người mất tích.
Mưa lũ cũng đã làm cho 86 nhà bị thiệt hại, 40 nhà phải di rời, 489 hecta lúa và 37 hecta hoa màu bị thiệt hại, hơn 71.890 mét khối đất đá sạt lở, 3 cầu, 6 cống bị hư hỏng.
Tổng thiệt hại sơ bộ ước tính trên 20,9 tỷ đồng.
Dự báo từ chiều nay đến ngày 12 tháng 7, ở Bắc Bộ tiếp tục có mưa, mưa vừa, vùng núi mưa to đến rất to và rải rác có dông với tổng lượng mưa ở vùng núi phổ biến từ 50 tới 150 mm.
Có nơi trên 200 mm.
Thời gian mưa lớn xảy ra tập trung vào đêm và sáng sớm.
Mưa lớn ở các tỉnh vùng núi phía Bắc còn có khả năng kéo dài đến ngày 15 tháng 7.
Đặc biệt chú ý theo dõi là hồ thủy điện Tuyên Quang, Lai Châu, Huội Quảng và Bản Chát.
Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố trực ban nghiêm túc theo dõi diễn biến thời tiết, chủ động các biện pháp ứng phó với mưa lũ, sạt lở đất, tổ chức di rời hộ dân khỏi khu vực nguy hiểm, có nguy cơ sạt lở, bố trí lực lượng canh gác hướng dẫn các phương tiện tại ngầm tràn và điểm giao thông bị sạt lở.